Từ ngày 1 tháng 8, quyết định của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về thời gian hoạt động và việc cấp phép ô tô chở hàng.
Xe tải lưu thông trong khu vực nội thành tp Hcm bắt đầu có hiệu lực thi hành.
Việc cấm các loại xe tải nhẹ lưu thông trong nội thành vào các khung giờ nhất định nhằm giảm thiểu ách tắc giao thông.
Hiện lượng xe tải ở Thành phố Hồ Chí Minh tăng nhanh, hoạt động không có giờ giấc trong thành phố là một trong những nguyên nhân làm nhiều tuyến đường bị ách tắc.
Vì vậy, Sở Giao thông Vận tải hạn chế xe tải nhẹ hoạt động vào ban ngày.
Theo đó, xe tải nhẹ tải trọng dưới 2.500 kg không được phép lưu thông vào khu vực nội thành từ 6 giờ đến 9 giờ và 16 giờ đến 20 giờ hàng ngày.
Xe tải nặng không được phép lưu thông vào khu vực nội thành từ 6 giờ đến 22 giờ hàng ngày.
Khu vực hạn chế trong các tuyến đường hành lang dành cho xe tải ven nội thành. Hướng Bắc và hướng Tây có quốc lộ 1.
Đoạn từ xa lộ Hà Nội đến Nguyễn Văn Linh, hướng đông xa lộ Hà Nội.
Đoạn từ quốc lộ 1 đến nút giao thông Cát Lái, đường Mai Chí Thọ, đoạn từ đường Đồng Văn Cống đến đường Võ Chí Công.
Hướng Nam có đường Võ Chí Công, đường Nguyễn Văn Linh, đoạn từ nút giao khu A Nam Sài Gòn đến quốc lộ.